Xin kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được phóng viên chúng tôi cập nhật về các tin tức an ninh trật tự.
Vào lúc 9 giờ sáng hàng ngày trên antv.
Và mở đầu bản tin là thông tin về vụ vận chuyển trái phép 300 gram ma túy tổng hợp dạng đá.
Đối tượng Phan Văn Khánh Thọ, 49 tuổi, trú tại phường Hòa Hiệp Nam.
Quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng vừa bị lực lượng thuộc Bộ Chỉ huy.
Bộ đội Biên phòng tp Đà Nẵng bắt giữ.
Vào chiều ngày 23 tháng 3 tại tổ 9 phường Vĩnh Trung, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng thành phố phối hợp với phòng cảnh sát ma túy.
Công an thành phố Đà Nẵng bắt quả tang đối tượng Phan Văn Khánh Thọ đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm 300 g ma túy tổng hợp dạng đá, 20 triệu đồng và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Khai nhận với lực lượng chức năng, số ma túy trên Thọ mua từ một đối tượng không rõ lai lịch trên địa bàn.
Về phân chia và bán lại cho các con nghiện để kiếm lời cũng như có tiền để tiếp tục sử dụng ma túy.
Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án tàng trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Đối với các bị cáo Lê Minh Hải, sinh năm 1981, trú tại tỉnh Sơn La và Đỗ Phương Thanh, sinh năm 1985, trú tại huyện Quảng Yên, tỉnh Cao Bằng.
Theo cáo trạng vào ngày 16 tháng 9 năm 2018, Thanh bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang nhận một hộp hàng bên trong có 10 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Thanh khai nhận có quan hệ tình cảm với Lê Minh Hải, hai người này đã có con chung.
Hải đã nhờ người gửi theo xe khách 10 bánh heroin từ Sơn La về Cao Bằng cho Thanh.
Ngày 13 tháng 9 năm 2019, Lê Minh Hải đi ô tô đến bến xe Mỹ Đình, Hà Nội.
Khi đang chờ xe, Hải mua 26 viên metafetamin để sử dụng.
Khi đang ăn tối thì bị tổ công tác bắt quả tang.
Tòa án nhân dân tỉnh Cao Bằng tuyên phạt bị cáo Đỗ Phương Thanh tù trung thân do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Bị cáo Lê Minh Hải án tử hình về tội tàng trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Đột nhập vào chùa lấy trộm túi xách bên trong chứa tài sản hơn 1 tỷ đồng.
Hai vợ chồng Nguyễn Thanh Hòa và Đào Thị Thu Hồng vừa bị công an tp Hồ Chí Minh bắt giữ.
Vào trưa ngày 22 tháng 3, một người đàn ông đến chùa Vĩnh Nghiêm, quận 3 để đi lễ.
Trong lúc khấn Phật, ông Thắng bỏ túi xách gần trụ cột trong chánh điện thì bị đối tượng Hòa lấy trộm.
Sự việc sau đó được trình báo cho cơ quan công an.
Theo nạn nhân, bên trong túi xách có một điện thoại Vertu trị giá 42.000 đô la Mỹ, 500 đô la Mỹ, 20.000 yên Nhật và hơn 50 triệu đồng tiền Việt.
Nhận được tin báo, đội 3 hình sự đặc nhiệm đã vào cuộc điều tra.
Qua truy xét, trinh sát đã bắt được Nguyễn Thanh Hòa và vợ là Đào Thị Thu Hồng.
Tại trung cư Hùng Vương, quận 5.
Tại cơ quan công an, hai vợ chồng khai nhận hành vi trộm cắp và tiêu thụ tài sản trái phép.
Do mâu thuẫn trong việc cân bán thanh long, Phạm Văn Phương sinh năm 1983.
Trú tại xã Đông Hưng, tỉnh Thái Bình đã dùng dao đâm gây thương tích cho nạn nhân.
Công an huyện Chợ Gạo, Tiền Giang đã bắt tạm giam Phạm Văn Phương để điều tra về hành vi.

Phạm Văn Phương là người làm công cho một kho thanh long tại xã Quơn Long, huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Vào ngày 4 tháng 10, do mâu thuẫn trong việc cân bán thanh long.
Giữa Phương và anh Nguyễn Văn Long trú tại xã Quang Long, huyện Chợ Gạo đã xảy ra mâu thuẫn.
Anh Long đánh Phương sau đó bỏ về.
Đến khoảng 9 giờ 45 phút cùng ngày, anh Long quay trở lại tính tiền.
Thì bị Phương dùng dao đâm gây thương tích 58%.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra vào tối qua.
Tại ngôi nhà 5 tầng kinh doanh giày dép.
Ở tiểu khu Phú Mỹ, thị trấn Phú Xuyên, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Đã khiến cho một cụ ông tử vong do ngạt khí.
Vào khoảng 18 h 30 phút ngày 24 tháng 3.
Nhiều người dân phát hiện ngọn lửa cùng cột khói đen lớn bốc lên từ cửa hàng bán giày dép.
Ở tiểu khu Phú Mỹ đã hô hoán nhau thông báo cho cơ quan chức năng.
Theo nhân chứng, trước khi vụ cháy xảy ra, cả gia đình đang ở trong nhà.
Lúc xảy ra cháy, một người đã đu dây chống sét ra ngoài.
Lực lượng chức năng cứu được ba người, vẫn còn một cụ già mắc kẹt bên trong.
Đến khoảng 20 giờ 45 phút, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu hộ cứu nạn đã cứu được 6 người trong ngôi nhà bị cháy.
Và đưa một cụ ông bị mắc kẹt bên trong đi cấp cứu.
Tuy nhiên, cụ ông do bị ngạt khói đã không qua khỏi.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn